Thưa quý vị, hệ thống luật nhập cư nghiêm ngặt nhất trong Liên minh châu Âu EU đã bắt đầu có hiệu lực tại Hungary kể từ ngày 1 tháng 3, với mục đích nhằm ngăn chặn người di cư đến quốc gia này, kể cả với tư cách là lao động khách mời.
Luật nhập cư mới chặt chẽ hơn luật trước đó, xác định rõ những đối tượng có thể ở lại Hungary với tư cách pháp lý nào, đồng thời cho phép lực lượng thực thi chính sách nhập cư có quyền lực mạnh mẽ để thực hiện chức năng.
Dựa trên các quy định nhập cư mới, những người nước ngoài có giấy phép không phù hợp với luật pháp hiện hành của Hungary sẽ phải rời khỏi quốc gia Trung Âu này ngay lập tức.
Quy định mới cũng khẳng định việc cư trú tại Hungary không phải là một quyền cơ bản của công dân nước thứ ba.
Trước đó, Thủ tướng Viktor Orbán khẳng định áp lực di cư ngày càng tăng buộc chính phủ do ông lãnh đạo sẽ phải thắt chặt các quy định về nhập cư và ngăn chặn người nhập cư làm suy giảm dân số Hungary.